Và không có cái dấu vết của các phương tiện đi ngược chiều.
Trên phương tiện này thì không có dấu vết va chạm giữa hai phương tiện đi ngược chiều hoặc cùng chiều.
Cái cây cỏ này là mới bị dập nát.
Vết gãy và dập nát cỏ cây là chưa có bụi đất do xe cộ phương tiện đi lại nó bám lên.
Nên là qua đó chúng tôi đánh giá là cái nơi này là nơi mà có người ẩn nấp ở đây.
Và căn cứ vào cái địa hình ở hiện trường thì chúng tôi đánh giá là nhiều khả năng là đối tượng ẩn nấp vào đây.
Ở cái nơi này là có nhiều muỗi nên đã dùng cái hương muỗi đốt để trong thời gian là mai phục chờ nạn nhân đến để gây án.
Để tránh muỗi nó đốt.
Việc mà xác định được cái hung khí thì quả là một cái việc khó khăn.
Nhưng mà qua quá trình phân tích về cái đặc điểm thương tích.
Và phân tích qua phim X quang.
Cũng như là qua tiến hành một loạt các cái biện pháp thực nghiệm điều tra.
Mua rất nhiều những quả dừa.
Thì để xác định ra cái hung khí thì nhiều khả năng nó là một cây gậy.
Có góc cạnh. Thời.

Rẫy và làm đồng ruộng thì đi theo hướng này vào. Đánh gây thương tích. Ngoài việc nhận định đúng.
Tính chất của vụ án, hóa giải một số luồng dư luận, đây là một vụ tai nạn giao thông.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Còn đưa ra một số nhận định về đặc điểm của hung thủ.
Trên cơ sở phân tích những dấu vết tại hiện trường. Tất cả cán bộ chiến sĩ của Quan hệ của nạn nhân là có mâu thuẫn. Nắm được tại địa bàn. Đối tượng gây án là phải biết rất rõ về về về nạn nhân, biết được quá trình lịch trình của nạn nhân và biết.
Được thời điểm nạn nhân xuất phát từ nhà đi làm và chọn vị trí để mật phục là rất là kỹ lưỡng.
Vì cái vị trí đấy là vị trí đường đang lên dốc.
Nên mà khi mà đối tượng ấy hành hung nạn nhân là.
Nạn nhân rất khó chống cự.
Vì cái đoạn đấy là vừa lên dốc và đường lại lầy.
Xe không thể tăng ga, có thể vọt lên phía trước được.
Trao đổi với bộ phận.
Cái mũi hai mà.
Túc trực tại bệnh viện tỉnh Quảng Ninh.
Để tiếp cận nạn nhân và cung cấp chúng tôi.
Cái thương tích của nạn nhân.
Để chúng tôi đánh giá nhận định.
Thì chúng tôi thấy là.
Cái thương tích này.
Phải do một người có chiều cao.
cái thương tích này là
Trên 1m6.
Và cái thương.
để chúng ta cho thể diện

Đối tượng Thuận tay.
Một đối tượng ở trên địa bàn.
Theo nhận định của cơ quan điều tra.
Thì hung thủ là người quen biết với nạn nhân.
Hoặc người thân trong gia đình nạn nhân.
Nhưng hắn là ai?
Thì vẫn chưa có đáp án.
Người biết rõ đối tượng nhất thì.
Vẫn trong cơn nguy kịch.
Chúng tôi cũng hy vọng là.
Là nạn nhân không bị tử vong.
Thế nhưng mà do vết thương nặng quá.
Đến 16 giờ 15 phút.
Cái vụ án xảy ra.
xảy ra ngày mười tháng bảy
ngày mười một tháng bảy
Thì nạn nhân tử vong.
Tại bệnh viện.
Nạn nhân là.
Tuy là người dân tộc.
Nhưng có thể nói là.
Giàu nhất trong cái vùng này.
Bản thân nạn nhân có ô tô.
Trong túi quần của nạn nhân.
Vẫn còn hơn 40 triệu.
Không bị mất.
Không bị cướp.
Không bị mất.
Mà khoảng thời gian là.
Xảy ra khoảng 5 giờ sáng.
Cái giờ đấy.
Ở cái vùng đồi núi.
Trời rất là tối.
Nếu như là.
Nạn nhân bị giết cướp.
Thì đối tượng đủ điều kiện.
Đủ thời gian để.
Lấy số tiền đấy.
Nhưng nạn nhân không phải.
Bị mất số tiền.
Cho nên chúng tôi.
Ngay lúc đầu.
Chúng tôi đã đánh giá.
Đây là một vụ án.
Về mâu thuẫn.
Nạn nhân bị giết.
Là do mâu thuẫn.
Ở địa phương.
Anh Trung là cũng là.
Một người hiền lành thôi.
Cũng anh ấy.
Sống cũng khép kín.
Thường xuyên là.
Giao lưu với lại.
Chúng tôi có triệu tập cán bộ chiến sĩ. Không.